Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Công điện số 43 của Thủ tướng được ban hành vào ngày 1 tháng 5.
Trong bối cảnh hàng loạt vụ cháy rừng vừa xảy ra, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Công điện của Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục quyết liệt triển khai có hiệu quả.
Biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng trên phạm vi cả nước.
Theo người đứng đầu chính phủ, những ngày qua do tác động của biến đổi khí hậu và ảnh hưởng của hiện tượng Enino.
Nắng nóng gay gắt đã và đang diễn ra ở nhiều địa phương.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 độ C đến 39 độ C, có nơi trên 42 độ C.
Hậu quả đã xảy ra 15 vụ cháy rừng tại nhiều tỉnh trên cả nước.
Làm cháy trên 260 ha rừng các loại, ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường sinh thái và đời sống của nhân dân.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong những ngày tới.
Nắng nóng sẽ tiếp tục xảy ra tại nhiều địa phương, nhất là các tỉnh khu vực Duyên Hải Trung Bộ.
Từ Quảng Bình đến Phú Yên, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 5, khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng xảy ra nắng nóng diện rộng trở lại.
Do đó nguy cơ xảy ra cháy rừng vẫn ở mức cao.
Để tiếp tục chủ động phòng cháy chữa cháy rừng, giảm thiểu thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Thủ tướng yêu cầu tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác, nhất là trong thời kỳ cao điểm về nắng nóng.
Lãnh đạo Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố và các cơ quan chức năng.
Tăng cường kiểm tra giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng từ sớm từ xa.
Theo yêu cầu của Thủ tướng, các đơn vị cần kiểm tra đôn đốc, kiểm soát chặt chẽ.
Việc sử dụng lửa trong rừng và gần rừng của người dân, nhất là hoạt động đốt nương làm rẫy.
Tạm dừng việc dùng lửa để xử lý thực bì.
Thủ tướng chỉ đạo xử lý nghiêm các hành vi dùng lửa có nguy cơ gây cháy rừng trong suốt thời kỳ cao điểm.
Nguy cơ cháy rừng cao.
Bên cạnh đó, người đứng đầu chính phủ quán triệt cần chủ động, khẩn trương rà soát kế hoạch.
Phương án phòng cháy chữa cháy tại địa phương với phương châm 4 tại chỗ.
Bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư, kinh phí phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Đặc biệt, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo phải phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24.
giờ trong suốt mùa khô, bố trí các điểm chốt chặn tuần tra canh gác ở những khu vực trọng điểm.
Dễ xảy ra cháy rừng, kiểm soát chặt chẽ người ra vào những khu vực rừng có nguy cơ cháy rừng cao.
Những ngày tháng 4 vừa qua, hàng loạt các kỷ lục về nhiệt độ nắng nóng đã được thiết lập.
Tại nhiều quốc gia trong khu vực Đông Nam Á như Việt Nam, Thái Lan, Philippines.
Và gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân nơi đây, cũng như cho thấy ảnh hưởng nghiêm trọng.
Của tình trạng nóng lên toàn cầu và biến đổi khí hậu.
Tại Philippines, chính phủ nước này mới đây đã phải đưa ra cảnh báo ở mức cao nhất.
Về tình trạng nắng nóng và cho biết chỉ số nắng nóng.
Bao gồm nhiệt độ và độ ẩm ở nhiều khu vực tại Philippines có thể sẽ chạm ngưỡng 57 độ C.
Trước tình hình nắng nóng, nhiều nơi tại Philippines cũng xảy ra tình trạng khô hạn.
Khi những con đập con sông dần cạn nước.
Tại tỉnh Nueva Ecija, hạn hán thậm chí đã làm lộ ra tàn tích của thị trấn cổ Pantabangan.
Một thị trấn từng bị chôn vùi vào năm 1970 để nhường chỗ cho việc xây dựng hồ chứa nước.
Cho một trạm thủy điện và cung cấp nước cho nông dân.
Vào thời điểm đó, khoảng 1.300 người dân sinh sống tại thị trấn lâu đời này.
Đã phải rời bỏ nhà cửa của họ để di chuyển đến vùng đất cao.
Hài cốt của người quá cố cũng phải được chuyển đến nghĩa trang mới.
Trước khi thành phố biến mất dưới lòng hồ chứa.
Trong nhiều năm qua, thị trấn vẫn ẩn dưới lòng nước.
Nhưng do hạn hán kéo dài, một loạt các tàn tích của thị trấn 300 tuổi.
Bantabanga như những ngôi nhà, những bức tượng.
Vào các thời điểm khô hạn, nắng nóng tàn tích của thành phố đôi khi cũng xuất hiện.
Nhưng chỉ trong một thời gian ngắn rồi lại bị nước hồ che lấp.
Một kỹ sư của cơ quan nhà nước vận hành.
Các con đập tại Philippines cho biết đây là thời gian lâu nhất mà thị trấn này hiện ra.
Theo cơ quan dự báo thời tiết của bang, năm nay mực nước hồ chứa đã giảm 50 m.
so với mức thông thường là 221 m.
Sau nhiều tháng không mưa, một nửa số tỉnh trên khắp Philippines.
Cũng đang phải hứng chịu hạn hán với nhiệt độ thiêu đốt lên tới hơn 50 độ C.
Các nhà khoa học cho rằng nhiệt độ cực cao được cho là do hiện tượng thời tiết cực đoan Enino.
Một hiện tượng thời tiết khiến cho mặt nước ở Thái Bình Dương ấm lên bất thường.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng mai mùng 3 tháng 5.
Thời tiết Hà Nội nhiều mây, ngày có mưa vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phía Bắc nhiều mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to.
Phía Nam có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Phía Bắc gió nhẹ, phía Nam gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, phía Bắc ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt.
Phía Nam ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.
Có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 37 độ.
Có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 39 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.